Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Chống dịch COVID-19 như thế nào khi dịch chuyển sang giai đoạn mới là trọng tâm của hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Để triển khai công tác y tế năm 2020 và phòng chống dịch COVID-19 với 63 tỉnh thành phố trung ương.
Tại hơn 700 điểm cầu. Đến dự và chủ trì hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng các bộ ban ngành và các bệnh viện.
Tại cuộc họp, các điểm cầu rất quan tâm đến kinh nghiệm tổ chức cách ly ổ dịch tại Vĩnh Phúc.
Theo đại diện tỉnh Vĩnh Phúc, hiện 11 trên 11 người nhiễm COVID-19 của tỉnh này đã khỏi bệnh.
Bệnh nhân thứ 16 nhiễm COVID-19 tại Việt Nam đã có kết quả âm tính lần 2. Dự kiến chiều nay bệnh.
Nhân cuối cùng này sẽ được xuất viện. Tính đến sáng ngày 25 tháng 2, Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc.
COVID-19 mới. Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại Hàn Quốc,
Có nguy cơ cao xâm nhập vào nước ta. Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã họp và.
Thống nhất áp dụng các biện pháp đáp ứng phòng chống dịch đối với các khu vực có dịch tại Hàn Quốc.
Liên quan đến việc phòng chống dịch, Bộ Y tế cho biết đã xây dựng và thống nhất các phác đồ điều.
Trị chuẩn trên toàn quốc. Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng yêu cầu các địa phương.
Rà soát lại trang thiết bị vật tư và thuốc điều trị trong phòng chống dịch bệnh để có kế hoạch.
Phòng cũng như đảm bảo chủ động về kinh phí phòng dịch, thực hiện cách ly và điều trị theo phương.
Châm 4 tại chỗ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, đây là chiến dịch đầu tiên, còn có thể có.
Những chiến dịch kế tiếp nên không giờ phút nào được lơi lỏng. Liên quan tới chuyến bay có 80 hành.
Khách từ thành phố Daegu về Đà Nẵng, trong đó có 58 người Việt Nam, 2 khách Thái Lan và 20 người.
Hàn Quốc. Vào sáng ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng đã họp khẩn về vấn đề với 22 khách, bao gồm hai khách Thái Lan.
Và 20 người Hàn Quốc, thành phố Đà Nẵng đã đưa ra phương án là lãnh đạo thành phố Đà Nẵng bố trí chuyến.
Bay đưa khách về lại Hàn Quốc nếu họ mong muốn, còn nếu không thì thực hiện đúng cách ly của Bộ Y tế.
Vào chiều cùng ngày, Đà Nẵng cũng sẽ họp để rà soát khách từ hai tỉnh có dịch của Hàn Quốc và đưa vào.
Diện cách ly theo quy định. Hiện Đà Nẵng đã sử dụng bệnh viện phổi để cách ly nhóm người nước ngoài.
Người Việt được cách ly tại trung tâm huấn luyện của quân đội. Nhóm người Việt có một người sốt đã.
Được chuyển đến bệnh viện để điều trị.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại Hàn Quốc có nguy cơ cao xâm nhập vào nước ta.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã họp và thống nhất áp dụng các biện pháp đáp ứng.
Phòng chống dịch đối với các khu vực có dịch tại Hàn Quốc. Theo đó, Bộ Y tế đã có công văn gửi tới.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương nhằm hướng dẫn cách ly đối với người về.
Từ Hàn Quốc, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo đơn vị liên quan áp dụng khai.
Báo y tế đối với tất cả các khách nhập cảnh đến từ hoặc là đi qua Hàn Quốc, phát hiện sớm những
Dấu hiệu sốt, ho, khó thở và những người đến từ hoặc là đi qua khu vực Daegu, khu Bắc Gyeongsang để.
Tổ chức cách ly y tế kịp thời. Bộ Y tế đề nghị tất cả những người có dấu hiệu sốt ho khó thở được.
Phát hiện tại cửa khẩu phải lập tức cách ly tuyệt đối tại cơ sở y tế và lấy mẫu xét nghiệm. Đối.
Với những người nhập cảnh đến từ hoặc đi qua khu vực Daegu và Bắc Gyeongsang Hàn Quốc trong vòng.
Ngày kể từ ngày nhập cảnh phải được cách ly tại khu vực cách ly tập trung của tỉnh thành phố.
Các nội dung liên quan khác về cách ly tập trung được thực hiện theo quy định tại quyết định số 344.
Ngày 7 tháng 2 năm 2020 của Bộ Y tế hướng dẫn cách ly y tế tại cơ sở cách ly tập trung để phòng chống.
Dịch covid 19, Bộ Y tế đề nghị các cơ quan chức năng phải rà soát, thông báo cho chính quyền địa.
Phương các trường hợp nhập cảnh từ Hàn Quốc, đặc biệt là các trường hợp đến từ hoặc là đi qua.
Khu vực Daegu, khu Bắc Gyeongsang đã nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 9 tháng 2.
Để thực hiện giám sát, theo dõi y tế, kịp thời cách ly theo hướng dẫn.
Đối với những người trở về từ khu vực khác ngoài khu vực Daegu và khu Bắc Gyeongsang Hàn Quốc thì.
Cần được khuyến cáo tự theo dõi sức khỏe và thông báo nếu có các dấu hiệu như là sốt.
Ho, khó thở thì cần đến ngay các cơ sở y tế để được cách ly và điều trị.
Bản tin sẽ tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Hoàng.
Ngọc Hải, quê quán huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi xác định Hoàng Ngọc Hải tạm trú tại trung cư Mường Thanh Cửa Đông, phường Hưng Dũng.
Thành phố Vinh là đối tượng đã bán ma túy cho các con nghiện sử dụng trên địa bàn thành phố Vinh.
Vào lúc 13 h ngày 15 tháng 2, các trinh sát đội cảnh sát điều tra kinh tế công an thành phố Vinh đã.
Ập vào căn hộ 1708 nơi Hải đang tạm trú, bắt quả tang đối tượng đang có hành vi mua bán ma túy.
Thu giữ vật chứng gồm 6 viên ma túy tổng hợp, hai gói ketamin với tổng trọng lượng 3,45 gram và một điện.
Thoại di động. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hải, lực lượng công an đã thu giữ thêm 99 viên ma túy.
Tổng hợp với trọng lượng hơn 46 gram, hơn 162 gram ketamin và một chiếc cân tiểu ly dùng để cân ma túy. Tổng.
Trọng lượng ma túy thu được của Hoàng Ngọc Hải là hơn 216 gram. Tại cơ quan điều tra, Hoàng Ngọc Hải đã.
Khai nhận mua ma túy về bán lại cho các đối tượng là thanh niên sử dụng vào mục đích bay lắc trong.
Các quán bar, karaoke, khách sạn. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bà Rịa.
Vũng Tàu đã di lý đối tượng Trần Văn Hội, giám đốc công ty cổ phần thương mại dịch vụ xây dựng và địa ốc Gia Phát.
Và công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa ốc Hưng Phú Group từ thành phố Đà Lạt về Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra làm rõ về hành.
Vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Hội đã tự lập dự án phân.
Lô tách thửa trên đất nông nghiệp, đất quy hoạch thương mại, dịch vụ khi chưa được cơ quan có thẩm.
Quyền cấp phép, chưa lập thủ tục sang tên chuyển quyền sử dụng và chuyển mục đích sử dụng đất nhưng.
Đã ký hợp đồng ủy quyền với chủ sử dụng đất, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng quyền sử dụng đất và.
Hợp đồng đặt cọc để thu của khách hàng hơn 15 tỷ đồng. Số tiền này hội không sử dụng đầu tư dự án.
Không lập các thủ tục về đất đai để sang tên cho khách hàng như cam kết, đến nay không còn khả.
Năng trả lại tiền đã thu của khách hàng. Lô đất dự án Hưng Phú Obama Riverside cũng đã chuyển nhượng.
Cho người khác. Sau khi thực hiện hành vi, Hội đã lẩn trốn và không hợp tác làm việc với cơ quan điều.
Vào ngày 21 tháng 2, cơ quan điều tra đã bắt Trần Văn Hội khi đang lẩn trốn tại thành phố Đà.
Lạt. Trong thời gian trốn tại đây, Hội tiếp tục hợp tác với một đương sự thành lập công ty trách nhiệm.
Hữu hạn do người này đứng tên hoạt động kinh doanh môi giới bất động sản. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông báo để ai là bị hại trong vụ án liên hệ với cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an tỉnh theo số điện thoại 0254 385 240 hoặc liên hệ trực tiếp với điều tra viên Lương Quang.

918 582 599 để phối hợp giải quyết.
Tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Gò Dầu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Văn.
Ly tức Chiến, quê tỉnh Ninh Bình, tạm trú tại thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu về hành vi cho vay.
Lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trước đó, công an huyện Gò Dầu qua điều tra xác định đầu năm 2000.
Ly đã cùng với một số đối tượng đến huyện Gò Dầu hoạt động cho vay. Ly đã in danh thiếp quảng cáo.
Cho vay kèm theo số điện thoại của mình.
Và sau đó phát cho những người dân để họ có nhu cầu vay thì liên hệ trực tiếp.
Khi người vay đến vay tiền thì Ly chỉ ghi ngày tháng số tiền vay vào sổ.
Nhưng không làm hợp đồng vay thế chấp. Khi người vay không trả tiền, Ly đã hăm dọa để tạo áp lực.
Cho người vay buộc phải trả tiền. Với cách làm trên, tính đến thời điểm này, Ly đã cho 62 người vay.
Với lãi suất từ 138,7% đến 365% một năm, tổng số tiền đã cho vay là khoảng 1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính 400 triệu đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Tiếp theo bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm, sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng.
Tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Sơn Lý Minh Quân, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Trịnh Thuận Lợi, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khóm 1, phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.